Phòng chống ứng phó có hiệu quả với các diễn biến bất thường của thiên tai trong thời gian tới.
Thủ tướng Chính phủ vừa có chỉ thị yêu cầu các bộ ngành địa phương tăng cường công tác phòng chống thiên tai.
và tìm kiếm cứu nạn giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Chủ trì phối hợp với Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn, chỉ đạo hướng dẫn đôn đốc các bộ ngành địa phương.
Tiếp tục giả soát, cập nhật phương án ứng phó với các tình huống thiên tai cụ thể có thể xảy ra trên địa bàn.
Theo từng cấp độ rủi ro thiên tai.
Trong đó tập trung xây dựng kế hoạch phương án chi tiết ứng phó với bão mạnh, siêu bão, mưa lũ đặc biệt lớn.
Và nắng nóng hạn hán kéo dài, sạt lở đất trên diện rộng, động đất, sóng thần.
Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn tiếp tục triển khai thực hiện đề án quy hoạch tổng thể lĩnh vực.
Ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn đến năm 2020.
Theo kế hoạch đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt và chủ trì, phối hợp với các cơ quan liên quan.
Tiếp tục giả soát phương tiện trang thiết bị phục vụ công tác tìm kiếm cứu nạn.
Từng bước đầu tư hiện đại hóa, nâng cao năng lực cho lực lượng tìm kiếm cứu nạn.
Nhằm đáp ứng yêu cầu cứu hộ cứu nạn trong mọi tình huống.
Chỉ đạo giả soát phương án cứu hộ cứu nạn trong các tình huống thiên tai.
Nhằm bảo đảm chủ động ứng phó trong mọi tình huống.
Tiếp tục tăng cường các hoạt động hợp tác quốc tế về lĩnh vực hỗ trợ nhân đạo và cứu trợ thảm họa.
Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Hôm nay ngày 4 tháng 2 sẽ có một bộ phận không khí lạnh tăng cường, miền Bắc tiếp tục rét đậm.
Hiện nay bộ phận không khí lạnh đã báo vẫn đang di chuyển xuống phía Nam.
Dự báo khoảng chiều nay ngày bốn tháng 2, bộ phận không khí lạnh này sẽ tăng cường xuống các tỉnh miền Bắc nước ta.
Sau đó có khả năng chiều ngày 5 tháng 2.
Không khí lạnh lại được bổ sung mạnh trở lại.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường từ chiều mai ở Vịnh Bắc Bộ.
Gió đông bắc mạnh lên cấp 5, có lúc cấp 6.
Cũng liên quan tới thời tiết những ngày gần đây tại thành phố Hồ Chí Minh.
Mặc dù đã vào những ngày sát Tết, nhưng vào buổi đêm về sáng.
Tiết trời vẫn se lạnh, nhiệt độ hạ thấp hơn so với ban ngày.
Nên tạo điều kiện cho nhiều bệnh liên quan đến đường hô hấp rộ lên, đặc biệt là ở trẻ nhỏ.
Theo thống kê.
Từ đầu tháng 12 năm 2015 cho đến nay.
Khoa hô hấp Bệnh viện Nhi Đồng 1 tp Hcm gần như quá tải.
Thời tiết chuyển lạnh là môi trường thuận lợi để các loại siêu vi khuẩn.
Virus đường hô hấp phát triển và tấn công trẻ.
Bệnh thường gặp là viêm phế quản phổi, viêm tiểu phế quản cấp, hen phế quản.
Tết Nguyên đán đang đến gần khi mà người người nhà nhà vui xuân chơi lễ.
Nguy cơ trẻ mắc bệnh khi đến chỗ đông người là rất cao.
Không riêng gì bệnh hô hấp mà thủy đậu, quai bị, tiêu chảy cấp.
Và nhiều căn bệnh nhiễm khuẩn khác đều có thể lây qua đường tiếp xúc thông thường.
Các chuyên gia y tế khuyến cáo người dân khi cho trẻ ra ngoài những nơi công cộng.
Các bậc phụ huynh phải hết sức giữ gìn, tránh cho trẻ bị nhiễm lạnh hay đổ mồ hôi nhiều.
Cũng nên hạn chế cho trẻ đến những nơi công cộng đông người để tránh các nguy cơ gây bệnh ở trẻ.
Thưa quý vị và các bạn, năm nay kỳ nghỉ Tết dài hơn so với mọi năm.
Thế nên công tác chuẩn bị chăm sóc bệnh nhân được các bệnh viện xây dựng rất là kỹ lưỡng, chi tiết.
Ngành y tế tỉnh Quảng Trị đã chủ động các phương án và kế hoạch cụ thể.
Linh hoạt và tùy đặc thù vùng miền để đảm bảo chăm sóc tốt cho sức khỏe bệnh nhân.
Xác định trực cấp cứu luôn là nhiệm vụ hàng đầu vào mỗi dịp Tết.
Nên các thành viên của tổ cấp cứu Bệnh viện Đa khoa Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị luôn trong tư thế sẵn sàng.
Mỗi thành viên cần phải chuẩn bị đầy đủ dụng cụ, phương tiện, thiết bị và số thuốc cần thiết để phục vụ bệnh nhân trong dịp Tết. Bệnh viện đã thành lập 3 đội cấp cứu sẵn sàng đáp ứng khi có tình huống xảy ra. Trong dịp trực Tết này.
bệnh viện đã thành lập ba đội cấp cứu sẵn sàng đáp ứng khi có tình huống xảy ra
Trường hợp cấp cứu ngoại viện, tai nạn thì là ở đội cấp cứu chúng tôi luôn luôn là đầy đủ cơ số thuốc cấp cứu.
Và các phương tiện trang thiết bị cấp cứu để đi ngoài viện để vận chuyển bệnh nhân lên tuyến trên hoặc là vào điều trị tích cực ở bệnh viện chúng tôi.
Tính đến thời điểm này, các cơ sở y tế trên địa bàn tỉnh đều có kế hoạch bảo đảm công tác điều trị, kịp thời phục vụ người bệnh.
Các cơ sở khám chữa bệnh đã phân công các kíp trực 24 trên 24 giờ và đảm bảo có đủ khả năng xử lý kịp thời các trường hợp cấp cứu hàng loạt.
Đặc biệt là tai nạn giao thông, ngộ độc thực phẩm trong những ngày Tết.
Bên cạnh đó, tùy thuộc đặc thù của từng địa phương, các bệnh viện cũng đã có những điểm mới trong công tác chăm sóc bệnh nhân.
Điểm mới năm nay của bệnh viện là chúng tôi đã bố trí thêm xe cứu thương tại phòng khám đa khoa khu vực Bản. Huyện Triệu Phong là có số dân rất đông, địa bàn rộng.
Nhiều đối tượng chính sách về bảo hiểm dân nghèo. Năm nay tại bệnh viện và phòng khám của bạn, chúng tôi đã tổ chức khám cấp phát thuốc ngoại trú và làm các cái dịch vụ như ngày thường vào các ngày nghỉ Tết.
Để hỗ trợ chăm sóc tốt cho người bệnh ở lại điều trị hoặc bệnh nhân vào cấp cứu trong dịp Tết.
Các đơn vị bệnh viện cũng đã chuẩn bị sẵn lương thực, thực phẩm đảm bảo bệnh nhân có một cái Tết ấm áp và ý nghĩa khi ở xa nhà.
Cùng với đó, ngành y tế cũng đã có kế hoạch chủ động đối phó với dịch bệnh.
Có thể xảy ra trong dịp Tết.
Không được lơ là, đặc biệt hiện nay đang có cái dịch sốt xuất huyết. Một cái thứ hai nữa, cái vệ sinh an toàn thực phẩm có rất nhiều vấn đề mà chúng ta đã nghe trên các phương tiện thông tin đại chúng. Thì ngành y tế sẽ phối hợp với liên ngành vừa tăng cường công tác truyền thông để người dân nắm bắt, đồng thời là có những cái phương án của các ngành để tăng cường công tác kiểm tra giám sát để làm thế nào.
Vệ sinh an toàn thực phẩm trong những ngày Tết nó được đảm bảo. Và một cái vấn đề nữa là tại các bệnh viện thì phải phục vụ một cách chu đáo.
Cùng với sự chuẩn bị chu đáo của ngành y tế, mỗi người dân cũng cần nâng cao nhận thức bảo vệ sức khỏe của mình cùng người thân trong dịp Tết.
Đặc biệt là vấn đề vệ sinh môi trường, đảm bảo an toàn thực phẩm.
Hạn chế sử dụng thực phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ hoặc sử dụng bia rượu khi tham gia giao thông.
Có như vậy mới góp phần đón Tết an.
An toàn, vui tươi và lành mạnh.
Chương trình tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an Hà Nam phối hợp với Công an huyện Lý Nhân, Hà Nam.
Vừa bắt đối tượng Nguyễn Văn Lục, chú xã Hợp Lý, huyện Lý Nhân.
Theo quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lý Nhân về tội cố ý gây thương tích.
trước đó vào năm hai nghìn mười năm công an huyện lý nhân đã bắt đối tượng nguyễn văn lục
Do mâu thuẫn, Lục đã đánh anh Gieo là hàng xóm của mình bị thương.
Sau khi gây án, Lục bỏ trốn khỏi địa phương và vào Phú Yên thay tên làm nghề nuôi cá.
Đến ngày 3 tháng 2 năm 2016, Lục quay về Hà Nam thì bị bắt giữ.
Hiện cơ quan công an đã tiến hành bàn giao đối tượng Lục cho công an huyện Lý Nhân.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Còn tại Hậu Giang, công an thành phố Vị Thanh vừa bắt quả tang đôi nam nữ.
Có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy là Nguyễn Thanh Hoàng.
Chú phường 5 thành phố Vị Thanh và Nguyễn Hữu Thanh Tuyền, chú tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Tại điểm giao nhau giữa đường Trần Hưng Đạo với đường Hùng Vương, thành phố Vị Thanh.
Các trinh sát dừng xe mô tô do Hoàng cầm lái chở Tuyền ngồi sau để kiểm tra.
Thì phát hiện trên người Hoàng có một gói ni lông bên trong chứa một cục ma túy và một dao bấm.
Tiếp tục kiểm tra nơi trọ của hai đối tượng, thu giữ một cây đao, một dao tự chế.
Chi cục Thú y Tp Hcm vừa phát hiện một công ty chế biến thịt heo và ngâm hóa chất.
Không rõ nguồn gốc để biến thịt heo thành thịt bò. Tang vật thu giữ là hơn 2 tấn thịt heo đông lạnh.
Chi cục Thú y thành phố phối hợp với cơ quan chức năng của quận 3 vào kiểm tra cơ sở sản xuất.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn Bính Hạnh tại số 209/14 đường Lê Văn Sĩ, phường 13.
Do ông Nguyễn Xuân Bính làm giám đốc đang ngâm thịt heo trong hóa chất không rõ nguồn gốc.
Toàn bộ số hàng tại đây cũng không có giấy chứng nhận kiểm dịch, cơ quan công an đã lập biên bản xử lý.
Tạm giữ hơn 2 tấn thịt heo và hai túi bột màu trắng là hóa chất metabisulfite.
Theo ông Bính khai nhận, mỗi ngày bán ra thị trường từ 500 đến 600 kg thịt bò được làm giả từ thịt heo.
Với giá từ 135.000 đồng đến 140.000 đồng.
Điều đáng nói, các đầu mối mua hàng của công ty này đều biết rõ đó là thịt heo, nhưng họ vẫn đồng ý lấy hàng.
Hiện cơ quan chức năng đã lấy mẫu kiểm nghiệm để xử lý hành vi vi phạm của công ty này.
Gần 500 kg nguyên liệu làm mứt kẹo không rõ nguồn gốc của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Tuấn Hằng.
Đã bị lực lượng chức năng công an tỉnh Quảng Ninh đem đi tiêu hủy, đồng thời xử phạt 19 triệu đồng.
Đối với hành vi vi phạm của công ty này.
Ngày 26 tháng 1, Công an tỉnh Quảng Ninh phối hợp với Công an thành phố Cẩm Phả kiểm tra cơ sở sản xuất thực phẩm.
Bao bì gói sẵn thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Tuấn Hằng tại tổ 6 khu Tân Lập, phường Cẩm Thủy.
Đã phát hiện hành vi vi phạm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Tại thời điểm kiểm tra, có 4 công nhân đang đóng gói mứt bí, cà rốt, dừa và hạt sen với tổng trọng lượng gần 50 kg.
Để mang ra thị trường tiêu thụ mà không có bất cứ thông tin nào về sản phẩm theo đúng quy định.
Gần đến Tết Nguyên đán, nhu cầu mua sắm của người dân bắt đầu tăng.
Theo đó, lượng thực phẩm tiêu dùng cho dịp Tết cũng tăng mạnh.
Với nhiều chủng loại giá cả, việc bảo đảm chất lượng vệ sinh an toàn thực phẩm lại trở thành vấn đề quan tâm hàng đầu.
Đối với người tiêu dùng cũng như các cơ quan chức năng.
Các loại thực phẩm từ các mặt hàng như bánh kẹo, mứt, đồ khô, giò chả cho đến thực phẩm tươi sống như thịt cá, rau củ quả bán tràn ngập thị trường.
Và đây cũng là thời điểm rất nhiều mặt hàng không nhãn mác, không rõ xuất xứ nguồn gốc, không đảm bảo chất lượng.
Được trà trộn tiêu thụ, gây ảnh hưởng đến sức khỏe của người tiêu dùng.
Để đảm bảo một cái Tết an toàn và chất lượng cho người dân.
Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an thành phố Đà Nẵng phối hợp với các ngành chức năng liên quan.
Thành lập các tổ liên ngành tổ chức kiểm tra vệ sinh an toàn thực phẩm tại các cơ sở sản xuất, kinh doanh, các chợ trên địa bàn.
Quá trình kiểm tra, thử test tại một số quầy kinh doanh các mặt hàng giò chả cho thấy hầu hết các mặt hàng này đều không có hàn the.
Một chất độc hại thường được sử dụng trong thực phẩm.
Mình hàng mình cũng nhập lại thôi, nhưng mà mình phải chọn những người mà làm uy tín.
Có đăng ký sản xuất đàng hoàng, có đăng ký chất lượng an toàn vệ sinh thực phẩm rồi mình mới đem ra chợ mình bán.
Tuy nhiên vẫn có không ít các mặt hàng có nguy cơ mất an toàn vệ sinh thực phẩm.
Đặc biệt tại các chợ thuộc vùng ngoại thành, các khu vực buôn bán tự phát.
Nhiều mặt hàng như gia cầm sống, thịt lợn được bày bán với giá cả phải chăng để đánh vào tâm lý ham rẻ của người tiêu dùng.
Hàng hóa rất là đa dạng phong phú, nhưng mà qua nhận xét của tôi thì.
Thấy cũng rất là đảm bảo cái an toàn vệ sinh thực phẩm.
Thấy là nó rất là đảm bảo được vệ sinh và tôi rất là an tâm trong cái chuyện mà để lựa chọn.
Thời điểm cận Tết Nguyên đán 2016, lực lượng chức năng Đà Nẵng tiếp tục tăng cường kiểm tra.
Nhắc nhở, tập trung phát hiện xử lý các cơ sở sản xuất kinh doanh.
Vận chuyển các loại thực phẩm bẩn, thực phẩm không rõ nguồn gốc, xuất xứ.
Nhằm ngăn chặn tận gốc nguồn thực phẩm không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm thẩm lậu ra thị trường.
Kiểm tra, kiểm soát ở các cái chợ, trung tâm, đầu mối, các cái khu vực trọng điểm.
Để kiểm soát làm sao các cái nguồn hàng.
Thứ nhất là nguồn hàng ở bên ngoài vào, thứ hai là nguồn hàng tại chỗ.
Bên cạnh sự nỗ lực của các lực lượng chức năng trong việc tăng cường công tác kiểm tra.
Xử lý các sản phẩm không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Thì rất cần nhận thức lương tâm của nhà sản xuất, người kinh doanh.
Cũng như sự lựa chọn sáng suốt của người tiêu dùng.
Để đảm bảo an toàn sức khỏe cho mọi người vui xuân đón Tết.
Để đảm bảo hàng hóa cho người tiêu dùng dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Ngành công thương và các doanh nghiệp ở Thừa Thiên Huế đã chuẩn bị lượng hàng hóa lớn.
Đáp ứng sức mua tăng trong dịp này, đặc biệt là bán hàng bình ổn giá.
Để mang đến cho người dân những mặt hàng chất lượng và phong phú.
ngay từ tháng mười năm hai nghìn mười chín
Công tác chuẩn bị phục vụ hàng Tết đã được Thừa Thiên Huế triển khai đến các doanh nghiệp trên địa bàn.
Cho đến nay, các doanh nghiệp, cơ sở sản xuất và tiểu thương các chợ.
Đã dự trữ hơn 200 tấn gạo, đường, thực phẩm tươi sống.
Hàng trăm nghìn lít dầu ăn, quả trứng gà và vịt.
Với tổng trị giá là 960 tỷ đồng.
Đảm bảo nguồn hàng phục vụ người tiêu dùng cả trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Bên cạnh chuẩn bị lượng hàng tại chỗ.
Các doanh nghiệp còn thực hiện chương trình đưa hàng về nông thôn.
Chương trình bình ổn giá, khuyến mãi đến với bà con các địa bàn vùng sâu, vùng xa, vùng đầm phá, vùng biển.
Trong một vài năm trở lại đây, cá kho làng Vũ Đại đã trở thành một trong những món ăn.
Được nhiều người dân trên cả nước ưa chuộng, đặc biệt là trong những dịp Tết đến xuân về.
Trong phóng sự tiếp theo, xin mời quý vị và các bạn cùng phóng viên của truyền hình Công an Nhân dân.
Đến với làng Vũ Đại xưa, nay là xã Hòa Hậu, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam.
Để tìm hiểu thêm về món ăn đặc biệt này.
Bất cứ một công đoạn nào cũng được làm hết sức cầu kỳ.
Từ khâu chọn cá, chọn nồi đến lúc chế biến, đun nấu.
Để có một nồi cá kho làng Vũ Đại đúng truyền thống, đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Đòi hỏi người làm không chỉ bỏ nhiều công sức mà còn phải có cái tâm.
Cái nồi cá kho này là cái công đoạn nhất là gia truyền của nó phải đun bằng củi nhãn này.
Trấu này, vỏ thóc đấy này.
Thế nhưng mà nó khói thì cũng phải chịu khó, cho nên cái người khổ nhất là.
Cứ phải chịu khó này, có sức khỏe qua ngày qua đêm thì mới chịu được.
Chứ còn nhiều người không chịu được.
Tùy theo trọng lượng, các nồi cá được bán với giá khác nhau.
Nồi nhỏ chỉ từ 1 kg có giá khoảng 400.000 đồng.
Những nồi lớn hơn đến 4,5 kg có giá trên 1 triệu đồng.
Để phục vụ nhu cầu của khách hàng, hiện các cơ sở cá kho lớn tại xã Hòa Hậu.
Đều đã có đại lý tại nhiều tỉnh thành lớn trên cả nước.
Những dịp Tết Nguyên đán như thế này, thị trường cá kho làng Vũ Đại.
Hết sức nhộn nhịp.
Hiện nay thì thị trường Hà Nội thì rất là đông đảo bà con là thích dùng cá kho này.
Nhất là dịp vào Tết cổ truyền.
Thì hiện nay thì chúng tôi là có các cái cơ sở để cung cấp cá cho bà con.
Mỗi năm thì chúng tôi bán khoảng 400-500 nồi.
Thì năm ngoái thì lên đến 800-900 nồi.
Và năm nay thì dự kiến là khoảng trên 1.000 nồi.
Không chỉ dừng lại tại đó.
Hiện nay, nhiều cơ sở cá kho cũng đã tiến hành.
Mở rộng cơ sở sản xuất, mở rộng thị trường.
Vươn xa, tìm hướng tiếp cận với thị trường nước ngoài.
Tôi đang muốn là mình có một cái lượng đất hợp lý để xây dựng xưởng.
Thế rồi là kết hợp với các cái hệ.
Cái điều kiện về công nghệ khoa học để mình làm thế nào.
Giữ an toàn cho người lao động.
Bảo đảm tốt cái chất lượng sản phẩm cho mình.
Và cái điều kiện vận chuyển.
Đấy, phương tiện vận chuyển để đưa đến tới khách hàng nó được nhanh chóng.
các quý đảng
Cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương đã đưa nó lên thành một cái nhiệm vụ.
Việc bảo tồn, phát huy cái giá trị của cái sản phẩm cá kho.
Và động viên các tầng lớp nhân dân có điều kiện để như tổ chức kinh doanh.
Và phát triển thị trường thì chuyển hẳn.
Hoặc chuyển một phần cái thời gian lao động.
và cái lao động của mình sang sản xuất cái sản phẩm này.
Tùy theo khả năng của từng gia đình.
Từ một món ăn truyền thống dân dã.
Gắn liền với cuộc sống khó khăn của người nông dân những năm cũ.
Giờ đây, cá kho Vũ Đại đã trở thành một mặt hàng thương mại nổi tiếng.
Trong và ngoài nước, mang đến cho người dân nơi đây cuộc sống ấm no hơn.
Sáng qua tại thành phố Đông Hà, Hội Nhà báo tỉnh Quảng Trị.
Phối hợp với Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh.
Đã tổ chức Hội báo Xuân Bính Thân 2000.
Với chủ đề Mừng Đảng, mừng Xuân, mừng quê hương đất nước đổi mới.
Hội báo xuân của tỉnh Quảng Trị năm nay có hơn 500 ấn phẩm báo xuân.
Trong cả nước được trưng bày triển lãm.
Có thể nói, báo chí Xuân Bính Thân đã phác họa một cách khá toàn diện.
Bức tranh chính trị, kinh tế, văn hóa xã hội của cả nước.
Nét mới của Hội báo Xuân Bính Thân năm 2016 đó là Thư viện tỉnh Quảng Trị.
Đã dày công sắp đặt hơn 1.000 đầu sách với ba mô hình về Đảng, về Bác.
Về biểu tượng trống đồng với bố cục đẹp, hài hòa.
Đã tạo nên một không gian sinh động thu hút người xem.
Hội báo Xuân Bính Thân 2016 là một sinh hoạt chính trị văn hóa không thể thiếu.
Một nét đẹp trong đời sống tinh thần của những người làm báo mỗi dịp Tết đến xuân về.
Hội báo Xuân Quảng Trị được diễn ra từ ngày 3 đến ngày 6 tháng 2 năm 2000.
Tiếp theo là các thông tin về hoạt động trao quà nhân dịp Tết Nguyên đán.
Tại thành phố Hồ Chí Minh và Quảng Bình.
Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh vừa tổ chức chương trình Tổ ấm ngày xuân.
Vui Tết cùng các em thiếu nhi có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Tại chương trình.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố đã trao 1.000 phần quà, bao lì xì.
Và tổ chức tiệc mừng năm mới cho các em thiếu nhi có hoàn cảnh khó khăn.
Ngoài ra, ban tổ chức cũng tạo điều kiện cho các em được tham gia các hoạt động vui chơi.
Cho dịp Tết cổ truyền của dân tộc, thưởng thức văn nghệ mừng xuân.
Tham gia các trò chơi dân gian tại công viên Tao Đàn.
Nằm trong chuỗi hoạt động ấm no ngày Tết 2000.
Khách sạn Mường Thanh Quảng Bình đã tổ chức trao quà Tết cho các cháu trẻ em.
Ở Trung tâm Phục hồi chức năng trẻ em nạn nhân chất độc da cam huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Tại đây, khách sạn Mường Thanh Quảng Bình đã huy động cán bộ công nhân viên chuẩn bị chu đáo các gói quà.
Gồm bánh chưng, bột ngọt, nước mắm, dầu ăn, bánh kẹo để trao tặng cho các em trong những ngày cận Tết.
Dịp này, ngoài 40 phần quà trao tặng trẻ em tại Trung tâm Phục hồi chức năng trẻ em nạn nhân chất độc da cam huyện Quảng Ninh.
Khách sạn Mường Thanh Quảng Bình cũng đã trao tặng 60 suất quà Tết cho các cháu nhỏ có hoàn cảnh khó khăn.
Người già neo đơn và các hộ gia đình trên địa bàn thành phố Đồng Hới với tổng số tiền hơn 30 triệu đồng.
Cả nước xảy ra 1.716 vụ tai nạn, làm chết 735 người, làm bị thương 1.550 người.
So với cùng kỳ năm 2015 giảm 455 vụ, giảm 46 người chết, giảm 497 người bị thương.
Tai nạn giao thông chủ yếu xảy ra trên đường bộ với 1.694 vụ, làm 722 người chết, 512 người bị thương.
Đường sắt xảy ra 12 vụ làm 10 người chết và 6 người bị thương.
Đường thủy xảy ra 8 vụ làm 2 người chết và 2 người bị thương.
Trên tuyến hàng hải xảy ra hai vụ tai nạn giao thông làm một người chết.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã kiểm tra xử lý gần 372.000 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Phạt 267,6 tỷ đồng, tạm giữ hơn 1.900 xe ô tô.
Xe mô tô và 1.100 phương tiện khác, tước trên 29.000 giấy phép lái xe.
Liên quan đến vụ tai nạn khiến hai người thương vong xảy ra trên đường Nguyễn Thị Định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 2 thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang tiếp tục làm rõ nguyên nhân.
Đồng thời truy tìm chiếc xe ô tô liên quan để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Trước đó khoảng 20 giờ ngày 2 tháng 2, nam thanh niên chạy xe gắn máy mang biển số 59U1 15619 trên đường Nguyễn Thị Định.
Theo hướng từ.
Cảng Cát Lái về đại lộ Mai Chí Thọ. Khi đến địa chỉ 283 đường Nguyễn Thị Định.
Phường Bình Trưng Tây, quận 2 thì xảy ra va chạm với xe gắn máy mang biển số 71S1.
Khiến các nạn nhân ngã xuống đường.
Theo những người chứng kiến, một xe ô tô 4 chỗ chạy hướng ngược lại cũng có liên quan đến vụ tai nạn.
Nhưng đã rời khỏi hiện trường.
Hai người bị thương trong vụ tai nạn được chuyển đến bệnh viện cấp cứu.
Trong đó anh Bùi Viết Đức, sinh năm 1993, quê Đắk Lắk đã tử vong.
Theo số liệu thống kê của Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Trong những ngày qua, lượng hành khách đi đến sân bay bắt đầu gia tăng.
Lượng hành khách tăng cao khiến các khu vực ở sân bay Tân Sơn Nhất đều quá tải ùn ứ.
Cụ thể, lượng chuyến bay ngày 28 tháng 1 chỉ 600 chuyến.
Thì đến ngày 2 tháng 2 đã tăng lên đến 657 chuyến.
Cùng với đó là lượng hành khách cũng tăng cao.
Ngày 28 tháng 1, sân bay chỉ đưa đón 82.642 hành khách.
Thì đến ngày 2 tháng 2 đã tăng lên.
83.452 hành khách.
Ở khu vực nhà ga quốc tế, do nhiều người thân đi đón Việt kiều về quê.
Nên khu vực sảnh trước luôn đông đúc.
Ở khu vực làm thủ tục của nhà ga quốc nội.
Hàng chục nhân viên của cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Cùng sinh viên của Học viện Hàng không Việt Nam.
Và các đơn vị phục vụ mặt đất được tăng cường để hướng dẫn hành khách ngay từ lối đi vào.
Hàng trăm nhân viên an ninh được tăng cường để hỗ trợ phân luồng xe.
Đảm bảo an ninh an toàn ngay từ khu vực nhà ga.
Để đưa người dân Lý Sơn về quê đón Tết đang bước vào cao điểm.
Tuy nhiên trong những ngày này thì do biển động.
Khi lệnh cấm tàu hoạt động liên tục được các cơ quan chức năng đưa ra.
Vấn đề này đã và đang gây áp lực lớn cho việc đưa người dân Lý Sơn về quê đón Tết.
Trong sáng ngày 3 tháng 2, theo Ban Quản lý Cảng Sa Kỳ thì.
Chỉ có một tàu khách cao tốc An Vĩnh 01 rời đảo Lý Sơn vào đất liền vận tải khách ra đảo.
Tất cả các tàu khách khác đều không thể hoạt động do sóng lớn không đảm bảo an toàn.
Tuy nhiên, tàu An Vĩnh 01 vẫn còn phụ thuộc rất lớn vào thời tiết.
Bởi nếu biển động mạnh thì cũng phải buộc ngừng hoạt động đưa khách ra đảo.
Trước vấn đề này, Ủy ban nhân dân huyện đảo Lý Sơn cũng đã lên phương án dự phòng.
Để có thể đưa được toàn bộ người dân Lý Sơn từ đất liền ra đảo đón Tết cùng gia đình.
Chúng tôi đã liên hệ với lực lượng cảnh sát biển, tàu cảnh sát biển.
Bộ Chỉ huy Biên phòng tỉnh và Bộ Chỉ huy quân sự của tỉnh.
Sẽ có một kế hoạch phối hợp là sẽ các cái ngành này sẽ hỗ trợ tàu.
Để mà vận chuyển bà con cũng như con em quê hương Lý Sơn mà về ăn Tết.
Mà chưa ra được về đảo Lý Sơn.
đợt cao điểm vận tải khách cao tốc an vĩnh một
Từ đất liền ra đảo Lý Sơn sẽ có khoảng 5.000 lượt khách.
Hiện nay, Sở Giao thông Vận tải Quảng Ngãi và các lực lượng có liên quan.
Đã bố trí sẵn sàng phương tiện để trung chuyển khách.
Phương án đưa ra là trong 2 ngày có khả năng tàu khách trên tuyến.
Hoạt động được là 26 là 29 tháng Chạp sẽ tập trung đưa khách ra đảo.
Bắt đầu từ 6 giờ sáng đến 16 giờ chiều với mỗi lượt tàu cách nhau 1 tiếng 30 phút.
Tuy nhiên vẫn còn phụ thuộc vào diễn biến của thời tiết trên biển.
Cơ quan chức năng của tỉnh Quảng Ngãi cũng đang tăng cường kiểm soát.
Trên tuyến Sa Kỳ Lý Sơn, kiên quyết ngăn chặn tình trạng mất an ninh trật tự.
Đặc biệt là hành khách theo tàu cá để ra đảo khi tàu khách không hoạt động.
Thời tiết không thuận lợi, cái sự nôn nóng bà con thì muốn đến đất liền là về ngay đến đó.
Cho nên là liên hệ có cái chủ tàu cá để mà ra đảo.
Vấn đề này thì chúng tôi cũng đã làm việc với biên phòng tỉnh.
Đặc biệt là những tàu cá nào mà vi phạm.
Thì phải xử lý và yêu cầu cái hành khách đó bước về đất liền ngay.
Không được đi trên cái tàu này.
Bởi lẽ tàu này là tàu chỉ chuyên để đánh cá chứ không phải tiền để vận tải khách.
Lực lượng thanh tra giao thông Bộ đội Biên phòng Quảng Ngãi, Cảng vụ Hàng hải Quảng Ngãi.
Ban quản lý cảng Sa Kỳ Lý Sơn đang tập trung tối đa cho công tác an toàn.
Trong vận tải khách trên tuyến.
Sở Giao thông Vận tải Quảng Ngãi cũng đã làm việc với lực lượng cứu hộ cứu nạn, ứng trực.
Sẵn sàng triển khai công tác cứu hộ cứu nạn các tàu khách vận chuyển khách ra đảo Lý Sơn.
Khi thời tiết đang có những diễn biến bất lợi, không an toàn như hiện nay.